Tại Việt Nam tổ chức diễn đàn trẻ em tỉnh Thanh Hóa năm 2016 với chủ đề Mô hình thúc đẩy quyền tham gia của trẻ em. Tại diễn đàn, các em học sinh đại diện cho 7 huyện, thị, thành phố trong tỉnh đã trình diễn và chia sẻ kinh nghiệm các mô hình điển hình về thúc đẩy quyền tham gia của trẻ em.
Bày tỏ những suy nghĩ, khuyến nghị với các ngành chức năng với mong muốn xây dựng môi trường an toàn, thân thiện và lành mạnh để thực hiện tốt hơn các quyền của trẻ em.
Nhằm góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và tạo cơ hội phát triển bình đẳng, toàn diện cả về thể chất và tinh thần cho mọi trẻ em.
Việc tổ chức diễn đàn này không chỉ nhằm thúc đẩy việc thực hiện quyền tham gia của trẻ em theo quy định của pháp luật và Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Mà còn là dịp để các sở ban ngành đoàn thể trong tỉnh có thêm cơ sở thực tiễn, để từ đó có những hành động, chương trình cụ thể, thiết thực hơn nhằm bảo vệ.
Chăm sóc trẻ em một cách hiệu quả nhất, giúp các em được sống trong môi trường lành mạnh, phát triển toàn diện.
Truyền thống trên cơ sở ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật để nâng cao năng suất và giá trị sản phẩm. Và giải pháp trước mắt là tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để các làng nghề vươn lên, đủ sức cạnh tranh trên thương trường trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Con đường vào làng nghề truyền thống sắt thép Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh hôm nay ngổn ngang sắt thép.
Chỉ cách đây vài năm, làng nghề đã phải vất vả để giữ nghề thép do suy thoái kinh tế và không cạnh tranh nổi với thép ngoại nhập.
Là một làng nghề truyền thống với bề dày hơn 400 năm lịch sử của thị xã Từ Sơn, nghề thép được coi là thế mạnh kinh tế nơi đây.
Cùng với nhiều hộ dân trong làng, xưởng thép của anh Công hiện nay đã sản xuất nhiều hơn và phát triển theo mô hình doanh nghiệp.
Tuy nhiên, khó khăn trong kinh doanh vẫn trồng chất.
Theo nhận xét của tôi thì nó là nguyên nhân chính là cái thép Trung Quốc họ tràn vào.
Và thứ hai là cái đặc thù cái làng nghề này thì là cái diện tích sản xuất rất là thiếu.
Mở rộng sản xuất hay thay đổi công nghệ thì là không có cái mặt bằng.
Và có mặt bằng thì phải ra.
Ngoài mua với cái giá rất là cao, mình cái vốn của mình là không đủ.
Đứng trước bài toán khó này, thị ủy Từ Sơn đã chỉ đạo các cơ quan, ban ngành liên quan tháo gỡ khó khăn cho người dân.
Để có điều kiện sản xuất tốt hơn, áp dụng công nghệ hiện đại, nâng cao chất lượng sản phẩm để tăng tính cạnh tranh với thép nhập khẩu.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Châu Khê đã khẩn trương tạo cơ chế, bố trí quỹ đất.
Kêu gọi các nguồn lực xây dựng cụm công nghiệp nhằm ổn định môi trường sản xuất cho người dân.
Dưới sự chỉ đạo của Thị ủy, Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, Đảng ủy, Ủy ban phường Châu Khê.
Hiện nay, Ủy ban phường Châu Khê luôn quan tâm chú trọng đến vấn đề sản xuất công nghiệp trên địa phường.
Để giải quyết những vấn đề khó khăn vướng mắc của các hộ sản xuất cụm công nghiệp.
Đẩy nhanh tiến độ, đảm bảo về mặt bằng, bàn giao cho các hộ dân khu phố Đa Hội.
Để các hộ có mặt bằng sản xuất, phát triển kinh tế trong thời gian tới.
Dự án cụm công nghiệp làng nghề sản xuất thép Châu Khê giai đoạn 1 với diện tích 13,5 ha đi vào hoạt động.
Đã đáp ứng nhu cầu cho 160 doanh nghiệp.
Còn lại có khoảng từ 80 đến 90% số doanh nghiệp, cơ sở vẫn đang sản xuất tại nhà riêng lẫn trong các khu dân cư.
Một tin vui đến với các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất ở Châu Khê là trong một thời gian không xa.
Sẽ có thêm 2 đến 3 khu cụm công nghiệp làng nghề được thành lập.
Đó là cụm công nghiệp làng nghề Châu Khê mở rộng và khu công nghiệp nhỏ và vừa Đa Hội sẽ đưa làng nghề ngày càng phát triển.

Từng được ví như một công xưởng khổng lồ với nội lực kinh tế mạnh và giải quyết số lượng lao động lớn.
Tuy nhiên gần đây, môi trường ô nhiễm nghiêm trọng, cơ sở hạ tầng xuống cấp, cạnh tranh thị trường gay gắt.
Đang khiến cho nhiều cơ sở sản xuất, hộ kinh doanh, doanh nghiệp lâm vào khủng hoảng.